Phòng Cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường Sơn La.
Phát hiện một lô thuốc đặc trị covid mười chín không rõ nguồn gốc đang được bán rộng rãi ra thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành đã phát hiện chủ quầy thuốc Thùy Linh.
Có địa chỉ tại tiểu khu 5, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đang có hành vi kinh doanh thuốc đặc trị covid mười chín không rõ nguồn gốc.
Hộp thuốc nhãn hiệu Areplivir và Abidol xuất xứ nước ngoài.
Đang được bán công khai với giá là 470 đồng một hộp.
Chủ nhà thuốc không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Của số thuốc nêu trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và thu giữ số hàng hóa nêu trên.
Để xác minh làm rõ, đồng thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.